Có thể nói, chưa bao giờ người dân thủ đô bức xúc và hoang mang đến vậy.
Tuy nhiên, có một thực tế ít người biết.
Hàng vạn hộ dân ngoại thành từ bao lâu nay vẫn chịu cảnh khan hiếm.
Và thậm chí là chưa bao giờ được sử dụng nước sạch.
Đời sống, sức khỏe của nhiều thế hệ bị ảnh hưởng.
Câu hỏi đặt ra là bao giờ thì người dân ngoại thành Hà Nội hết khát nước sạch?
Dù ít hay nhiều thì người dân thôn Phương Hạnh cũng khá may mắn.
Vì đã từng được tiếp cận với nguồn nước sạch.
Cách đó không xa, người dân thôn Tiến Tiên lại chưa bao giờ được hưởng niềm vui đó.
Gia đình chị Nguyễn Thị Triều đã phải đào đến cái giếng thứ hai để có nước sinh hoạt.
Nhưng để sử dụng được nước này thì phải đầu tư thêm một bộ bình lọc khá tốn kém.
Không có điều kiện như nhà chị Triều, nhà bà Hằng và khá nhiều hộ dân khác cùng thôn.
Từ lâu đã phải sử dụng trực tiếp nguồn nước ngay sau khi hút từ giếng lên.
Nhà chúng tôi là sử dụng nước giếng đào ở đây. Thế xong cái bơm lên téc thì xong thì nhà bơm xuống để ăn. Mà nó cũng không được bảo đảm lắm đâu, nó cũng có hơi mùi tanh.
Người dân thôn Tiến Tiên cũng nhiều lần lấy mẫu nước đang sử dụng đi kiểm tra.
Nhưng thực tế đáng buồn là dù kết quả có như thế nào thì họ cũng vẫn phải chấp nhận tiếp tục sử dụng.
Thôn thông báo cho sang gửi cái nước ở giếng lên thôi.
Gửi lên thì cũng có thế thôi, có khác gì đâu.
Gửi về thì chỉ bảo là nước bẩn ô nhiễm thôi.
Mình múc lên thì nó cảm thấy nó tanh thì mình cảm thấy nó khó chịu.
Nhưng mà bây giờ em mà ăn nước ở đâu được, nước mưa thì nó còn độc hơn đi chứ.
Bây giờ bọn chị chỉ biết ăn cái nước đây thôi chứ ăn nước nào được.
Các cháu nó đang còn trẻ, còn ít tuổi.
Mà bây giờ ông bà già rồi thì chả sao.
Nhưng mà giờ đến nay mai còn đến các cháu nó ăn uống cái nước này là nó vẫn không được bảo đảm lắm.
Thì phải giờ phải ý kiến ở trên thôi, làm thế nào được.
Kiến nghị rồi thì nhưng mà.
Người ta không đáp ứng cho thì vẫn phải dùng cái nước này thôi chứ chả làm thế nào.
Thôn Tiến Tiên có trên 700 hộ với hơn 2.000 nhân khẩu.
Cơ bản toàn bộ thôn đều sử dụng nước giếng khơi, giếng đào.
Chứ không được tiếp cận với nguồn nước máy.
Đặc biệt, thôn Tiến Tiên hàng năm đều phải chịu những trận ngập lụt.
Có đợt thì nửa tháng, đợt thì một tháng.
Nước sinh hoạt càng khan hiếm.
Để giải quyết bài toán nước sạch cho người dân.
Dự án trạm cấp nước thôn Tiến Tiên được triển khai từ năm 2000.
Nhưng đến nay vẫn chưa được hoàn thiện.
Bên trong là cỏ dại, bên ngoài là cánh cổng sắt được đóng kín.
Lâu lâu mới được mở.
Chúng tôi rất là mong muốn là.
Ở cấp trên quan tâm.
Và tạo điều kiện để làm xong cái nhà máy.
Lọc nước để anh em chúng tôi được.
Dùng cái nước đấy.
Vì cái này là anh em chúng tôi cũng đã.
Đề nghị kiến nghị với Hội đồng nhân dân xã.
Cũng như Hội đồng nhân dân huyện rất là nhiều lần.
Tuy nhiên là cái nhà máy đấy.
đã được đưa ra
Vẫn nằm bất động từ bao nhiêu năm nay.
Chứ không phải là một vài năm đâu.
Toàn huyện Chương Mỹ.
Hiện có 13 trạm cấp nước.
Trong đó có 5 trạm đang hoạt động.
Năm trạm đang đầu tư dở dang.
Và 3 trạm đã ngừng từ lâu.
Cả huyện chỉ có khoảng gần 20% người dân.
Được sử dụng nước sạch.
Thấp nhất thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh câu chuyện về nước sạch ở Chương Mỹ.
Thì Gia Lâm mặc dù là huyện.
Có tỷ lệ người dân được sử dụng nước sạch khá cao.
Nhưng cũng tồn tại nhiều vấn đề.
Nguồn cung cấp nước sạch chính.
Cho thôn Đồng Viên, xã Phù Đồng, huyện Gia Lâm.
từ năm hai nghìn mười năm
Là từ trạm cấp nước tập trung.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn nước sạch Hùng Thành Phù Đổng cung cấp.
Nhưng theo ông Nguyễn Văn Thịnh.
Trưởng thôn thì từ nhiều tháng nay.
Rất nhiều hộ dân trong thôn không thể sử dụng.
Nguồn nước sạch từ đây bởi nguồn nước cấp.
Bị vẩn đục, về cảm quan không bảo đảm chất lượng.
Năm năm nay rồi thì.
Cái lượng người sử dụng.
Chỉ chiếm vào 15-20% thôi.
Chứ gần đây thì.
Đến bây giờ là khoảng độ 50% mới được 50%.
Thì chất nước là không đảm bảo.
Vẫn thường xuyên đục như thế, kêu cũng chỉ biết thế thôi.
Thì đến khi kêu và phản ảnh.
Người ta bảo rằng là trong lúc này người ta đang.
Xúc xả ống, đại đa số người ta.
Ngừng không dùng nữa mà tái hồi lại.
Sử dụng theo nước khoan của nhà mình.
Và tiếp tục lại làm thủ công.
Lọc cát vàng, than hoạt tính.
Và sỏi. Người ta đóng lại.
Người ta không ăn của Hùng Thành nữa.
Trước kia thì nhà máy nước.
Cũng có hỏi dân là có ăn không.
Thì dân cũng kiểu phải nói về nước sạch.
Thì ai cũng thích ăn.
Thế nhưng mà với điều kiện đi thăm dò.
Một số gia đình ăn nó không được tốt lắm.
Nó không được sạch cho nên là chúng tôi nộp tiền rồi.
Bây giờ chúng tôi xin yêu cầu là rút tiền lại.
Vấn đề khiến cho người dân bức xúc.
Là họ muốn đổi đơn vị cung cấp nước.
Cụ thể là nhà máy nước.
Mặt sông Đuống đã được xây dựng.
Trên địa phận của xã Phú Đồng.
Và được lãnh đạo thành phố cũng như huyện Gia Lâm hứa.
Sau khi hoàn thành dự án giai đoạn 1.
Sẽ ưu tiên cho người dân trong xã sử dụng trước.
Tuy nhiên, khi dự án đã hoàn thành.
Giai đoạn 1 và đã phục vụ cho.
Nhiều đơn vị địa phương.
Thì người dân xã Phù Đồng vừa mới được sử dụng.
Từ ngày 12 tháng 10.
Khi mà công ty trách nhiệm hữu hạn nước sạch Hùng Thành Phú Đồng.
Thỏa thuận đấu nối nguồn nước với nhà máy nước mặt sông Đuống.
Điều đáng nói là đến cuối tháng 10 vừa rồi.
Người dân mới biết được thông tin trên.
Khi chúng tôi thực hiện phóng sự này.
Và người dân nơi đây đang rất hoang mang.
Vì có thông tin nguồn nước đang được cung cấp.
Không bảo đảm chất lượng.
Từ ví dụ của hai huyện Chương Mỹ.
Và Gia Lâm có thể thấy.
Người dân ngoại thành Hà Nội đang gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc tiếp cận với nước sạch.
Nơi thì chưa bao giờ biết đến nước sạch.
Nơi thì đến nước cũng thật sự khan hiếm.
Nơi có nước để sử dụng.
thì hoang mang với chất lượng nguồn nước.
Vậy trách nhiệm thuộc về ai?
Mục tiêu đến năm 2000.
Người dân Hà Nội được sử dụng nước sạch.
Liệu có thực hiện được?
Hãy cùng Truyền hình Nhân dân đi tìm câu trả lời.
Vào kỳ 2 của phóng sự.
Người dân ngoại thành Hà Nội bao giờ hết khát nước sạch?
Trong chuyên mục Việc cần làm.
Phát sóng vào lúc 20 giờ 20 phút.
Ngày 28 tháng 11.